Nhiều người dân thành phố Đà Nẵng rất quan tâm theo dõi phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Phan Văn Anh Vũ.
Cùng hai cựu chủ tịch UBND tp Đà Nẵng và nhiều cán bộ khác về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Sau đây là những ghi nhận của chúng tôi về ý kiến của người dân Đà Nẵng trước bản án của hai cựu chủ tịch thành phố.
Sau khi tòa tuyên án nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh 17 năm tù.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Văn Hữu Chiến 12 năm tù, Phan Văn Anh Vũ 25 năm tù về hai tội danh nêu trên.
Dư luận và người dân thành phố Đà Nẵng cho rằng đây là sự nghiêm minh của pháp luật, tòa án đã xử đúng người đúng tội.
sau khi tòa tuyên án nguyên chủ tịch ubnd thành phố đà nẵng
Thế là trước đây các ảnh làm là nó không theo cái quy định của luật pháp. Nó vì cái cục bộ, vì một cái suy nghĩ cá nhân nào đó, một cái ý tưởng cá nhân nào đó mà nó không đúng luật pháp. Thì bây giờ là phải lập lại cái trật tự. Qua cái vụ án này chúng ta mới thấy rằng là rõ ràng là không có vùng cấm, không có một vùng cấm. Bất cứ ai, dù người đó ở một cái cấp lãnh đạo nào mà sai phạm, vi phạm pháp luật thì đều được xét xử một cách nghiêm minh trước pháp luật.
Bên cạnh những ý kiến trên đây, nhiều cán bộ lão thành cũng mong muốn các cấp lãnh đạo thành phố Đà Nẵng hiện nay.
Phải thực sự nhìn nhận đây là một bài học đắt giá nhưng cần thiết để thành phố Đà Nẵng phát triển đúng hướng.